Trước tình hình hai áp thấp nhiệt đới có khả năng kết hợp lại và tiếp tục ảnh hưởng tới nước ta.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp để chỉ đạo ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Tính đến 1 giờ sáng nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào bờ các tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Tuy nhiên, cơn áp thấp này không tiến sâu vào đất liền và suy yếu mà vẫn giữ cường độ.
có nguy cơ quay ngược trở lại ra Biển Đông.
Trong khi đó, áp thấp nhiệt đới ở giữa Biển Đông nhiều khả năng sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc.
hướng về quần đảo Hoàng Sa và trong khoảng đêm nay ngày ba tháng 9.
Áp thấp nhiệt đới này có khả năng sát nhập với áp thấp nhiệt đới gần bờ trên vùng biển phía nam của đảo Hải Nam.
Ngoài ra, áp thấp nhiệt đới ngoài Philippines đã mạnh lên thành bão.
Có tên quốc tế là Linh Linh di chuyển nhanh lên phía Bắc và cũng sẽ tương tác với hai áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Sự tương tác này sẽ khiến cho diễn biến của cả ba áp thấp nhiệt đới và bão.
Sẽ còn nhiều phức tạp trong 2 đến 3 ngày tới. Từ nay đến cái mùng 6 nó còn thay đổi trạng thái. Nếu như nó hợp nhau là một thì nó lại ra một cái trạng thái mới, ta phải thông báo kịp thời. Trước tình hình đó thì thông báo toàn tuyến từ vĩ độ 13 toàn bộ hoạt động của hoạt động kinh tế nói.
Đề nghị là thông báo cho sát. Thế rồi cơ quan quản lý bao gồm có bộ đội biên phòng, thế rồi là các lực lượng khác của chúng ta, thế rồi là kiểm ngư, cố gắng cùng các địa phương bám chặt, thông báo diễn biến tình hình để đảm bảo an toàn.
Áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn cục bộ, đặc biệt tại khu vực miền Trung.
Và có thể lan lên miền Bắc và đồng bằng sông Cửu Long.
Do đó, ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương khẩn trương huy động mọi lực lượng hỗ trợ người dân thu hoạch lúa.
Trong thời gian nhanh nhất với phương châm xanh nhà hơn ra đông.
Ngoài ra, các địa phương khu vực miền núi cần theo dõi thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Chủ động các phương án phòng chống lũ ống, lũ quét có thể xảy ra.